Ngày 11 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp báo.
Về hội nghị toàn quốc tổng kết 10 năm chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Sau hơn 9 năm triển khai thực hiện xây dựng nông thôn mới, đến hết tháng 9 năm 2019.
Cả nước có 4.665 xã, hơn 52% đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân cả nước đạt hơn 15 tiêu chí và cả nước không còn xã dưới 5 tiêu chí.
Đơn vị cấp huyện, chiếm 14% tổng số huyện thị xã của cả nước được Thủ tướng Chính phủ công nhận.
Hiện cả nước có 7 tỉnh, thành phố có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đặc biệt, hai tỉnh Đồng Nai và Nam Định có 100% đơn vị cấp huyện đạt chuẩn hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
hội nghị tổng kết mười năm chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Sẽ được tổ chức vào ngày 18 và 19 tháng 10 dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 đồng chủ trì hội nghị.
Hội nghị sẽ có 11 bộ ngành, 10 tỉnh, 93 huyện và 175 xã được khen thưởng vì những thành tích nổi bật trong xây dựng nông thôn mới.